Sáng ngày 30 tháng 3, trên một số phương tiện truyền thông có đưa tin về việc tỉnh Khánh Hòa xác nhận.
Trường hợp nhiễm virus Zika. Trước sự việc trên, chiều cùng ngày, Bộ Y tế đã tổ chức họp báo.
Bác bỏ thông tin trên và khẳng định Việt Nam vẫn chưa ghi nhận ca nhiễm virus Zika nào, đồng thời.
Bộ Y tế cũng tổ chức họp trực tuyến với 3 điểm cầu trên toàn quốc về các hoạt động phòng chống.
Dịch bệnh do virus Zika tại Việt Nam. Theo thông tin từ Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế, tính từ đầu năm 2016 đến nay, hệ thống giám sát dịch bệnh của Việt Nam.
Các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur đã thu thập và xét nghiệm 784 mẫu tìm virus Zika tại 32 tỉnh.
Thành phố. Kết quả đều âm tính với virus Zika. Trước đó, ngày 22 tháng 3, Tổ chức Y tế Thế giới.
Và cơ quan đầu mối Australia thông báo tại nước này ghi nhận một trường hợp nhiễm virus Zika sau.
Khi trở về từ Việt Nam. Hiện vẫn chưa khẳng định chắc chắn trường hợp này có nhiễm.
Zika ở Việt Nam hay không, do chưa có đầy đủ thông tin, bằng chứng về lộ trình đi đến của.
Trường hợp này sau khi rời Việt Nam. Trước thông tin trên, cùng với tình hình gia tăng nhanh của.
Dịch bệnh do virus Zika trên thế giới và hoàn toàn có khả năng xâm nhập vào Việt Nam. Bộ Y tế đã.
Đẩy mạnh các hoạt động phòng chống virus Zika. Trong cuộc họp trực tuyến với 3 điểm cầu Tây.
Nguyên, Nha Trang và thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường công tác giám sát dịch, trong đó các trung tâm y tế.
Quốc cần chủ động trong việc thu thập mẫu xét nghiệm, nhất là với những nơi ghi nhận nhiều.
Trường hợp mắc sốt xuất huyết. Bên cạnh đó, tại các cửa khẩu quốc tế, công tác kiểm dịch quốc tế.
Cũng được đặc biệt lưu ý. Đến nay, Việt Nam đã nâng mức cảnh báo phòng chống dịch bệnh do virus.
Zika theo tình huống 2, coi như đã có trường hợp bệnh để nâng cao tinh thần cảnh giác. Bộ Y tế.
Cũng khuyến cáo người dân tự diệt muỗi, lăng quăng chính là biện pháp hiệu quả nhất hiện nay trong.
Việc phòng chống dịch bệnh, dịch bệnh do virus Zika và sốt xuất huyết.